Những năm gần đây thì điện ảnh Việt Nam đã đạt được nhiều tiến bộ đáng ghi nhận về nội dung và chất lượng nghệ thuật.
Tuy nhiên, để xây dựng một nền công nghiệp điện ảnh phát triển hiện đại và đậm đà bản sắc.
Đáp ứng nhu cầu đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân.
Thì quả thật vẫn còn rất nhiều những thách thức ở phía trước.
Nhiều năm trở lại đây, cơ chế mở đã tạo điều kiện cho phim Việt Nam nở rộ.
Chưa bao giờ phim Việt Nam lại phong phú về đề tài.
Và đội ngũ làm phim lại đông đảo như thời kỳ này.
Nếu như những thập kỷ trước, điện ảnh Việt Nam được thế giới biết đến.
Thông qua những bộ phim về chiến tranh cách mạng hay đời sống nông thôn.
Thì thời kỳ này các tác phẩm mang diện mạo mới, bám sát, phản ánh chân thực nhịp sống đương đại.
Phù hợp với thị hiếu công chúng.
Thời kỳ này, phim Việt Nam cũng có điều kiện đi chu du ở các liên hoan phim quốc tế.